Ubnd tp Hà Nội vừa chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xây dựng kế hoạch hành động cụ thể.
Hưởng ứng năm cao điểm vệ sinh an toàn thực phẩm trong lĩnh vực nông nghiệp trên địa bàn thành phố.
Để người tiêu dùng được sử dụng thực phẩm an toàn, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các địa phương trong công tác quản lý an toàn thực phẩm.
Đối với tất cả các mặt hàng đưa về thủ đô tiêu thụ.
Tại các chợ đầu mối, chợ bán buôn nông sản hàng hóa cần thành lập đội liên ngành kiểm tra chất lượng.
Thống kê đầu vào, đầu ra, nguồn hàng của các tỉnh, qua đó sẽ truy xuất được nguồn gốc nông sản thực phẩm an toàn.
Hà Nội sẽ hỗ trợ 100% kinh phí tham gia hội chợ, triển lãm, tuần lễ nhận diện sản phẩm nông sản.
Đặc biệt vùng miền để doanh nghiệp của thành phố cũng như các tỉnh có cơ hội quảng bá.
giới thiệu sản phẩm, ký kết hợp đồng tiêu thụ.
Ngoài ra, sẽ tăng cường công tác phối hợp, kiểm tra quản lý dịch bệnh trong chăn nuôi.
Thường xuyên chia sẻ thông tin để cùng nắm bắt diễn biến các loại dịch bệnh khi mới xuất hiện.
Và hướng giải quyết để không lây lan diện rộng, tăng cường công tác quản lý chống dịch bệnh.
Kiểm soát sản phẩm động vật và an toàn thực phẩm giữa Hà Nội với các tỉnh, thành phố.
Đặc biệt lưu ý việc nhập gia cầm lậu qua các tỉnh biên giới về Hà Nội.